Những năm qua, nhiều địa phương ở tỉnh Quảng Trị luôn năng động sáng tạo trong việc vận động nông dân.
Chuyển đổi từ phương thức canh tác thông thường sang phương thức canh tác tự nhiên không sử dụng.
Phân bón hóa học và thuốc bảo vệ thực vật. Nhờ vậy mà gạo sạch huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Đã đạt giải nhất tại Hội nghị quốc tế về công nghệ phù hợp thân thiện với môi trường diễn ra.
Tại thủ đô Seoul, Hàn Quốc.
Được tổ chức Tầm nhìn Thế giới và các cơ quan hợp tác quốc tế Hàn Quốc KOICA tài trợ.
Năm 2015, mô hình sản xuất lúa canh tác tự nhiên chính thức được khởi động tại huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Thôn An Hưng, xã Triệu Tài là địa phương có số người dân tham gia sản xuất gạo sạch nhiều nhất.
Ở huyện Triệu Phong. Để người dân tin tưởng tham gia, các thành viên khác trong ban giám đốc hợp tác xã.
Đã vận động bà con xã viên triển khai sản xuất bằng phương thức canh tác tự nhiên và đã đạt được kết quả khả quan.
2016 được dự án KOICA là giờ triển khai chương trình làm canh tác tự nhiên.
Bà con nông dân về hợp tác xã, ban quản lý hợp tác xã cũng triển khai.
Nhưng bà con thấy nông dân là thấy rất là bỡ ngỡ.
Vì nếu bà con sợ nếu làm kiểu này mà mất mùa thì không biết lấy gì mà sinh sống.
Nên thì bà con cũng rất bỡ, sau đó là được sự phân tích của ban quản lý hợp tác xã và ban dự án.
Thì bà con cũng cảm thấy là thấy thấm nhuần và hiểu.
Bà con đã triển khai làm vụ hè thu năm 2016.
Bà con là làm là 1 hecta.
Gia đình tôi cũng đã thực hiện làm 2 sào.
Thì thấy năng suất là cũng ổn định.
Rồi là cũng mang lại là trước tiên là sức khỏe cộng đồng.
Nguyên tắc của phương pháp canh tác tự nhiên là tôn trọng tự nhiên.
Dựa vào nguồn lực có sẵn trong tự nhiên.
Thay cho việc thâm canh dựa vào hóa chất để tạo ra năng suất vượt trội.
Từ lâu, người dân vốn quen với việc sản xuất theo cách truyền thống.
Tự sản xuất và tự tìm đầu ra cho mình bằng việc kinh doanh nhỏ lẻ.
Vì thế, nhiều người dân rất e ngại với phương thức.
Sản xuất mới.
Tuy nhiên, sau nhiều lần cầm tay chỉ việc, kết hợp giữa lý thuyết với thực hành.
Người dân đã hiểu rõ giá trị mà canh tác tự nhiên mang lại.
Sau khi mà tổng kết lại là thấy cái mô hình này là rất có hiệu quả.
Và từ cái sự nỗ lực của ban giám đốc hợp tác xã.
Các nhóm trưởng và các thành viên trong hợp tác xã.
Thì đến nay gạo sạch Triệu Phong đã có thương hiệu.
Và đã có chỗ đứng trên thị trường.
tháng mười năm hai nghìn mười chín
Hợp tác xã nông sản sạch canh tác tự nhiên Triệu Phong được thành lập.
Tạo điều kiện thuận lợi để cung ứng, tiêu thụ sản phẩm canh tác tự nhiên.
Góp phần nâng cao thu nhập cho người dân ở huyện Triệu Phong và tỉnh Quảng Trị.
Thành công bước đầu đã hiện thực hóa khi quy trình sản xuất gạo sạch Triệu Phong đạt giải nhất.
Tại Hội nghị quốc tế về công nghệ phù hợp thân thiện với môi trường.
Diễn ra tại thủ đô Seoul của Hàn Quốc.